tấm gương của họ luôn là điểm tựa cho thế hệ sau học tập và phát huy tinh thần yêu nước

đặc biệt với những chiến sĩ việt bắc những người tham gia kháng chiến và gia đình họ cần được phù hợp với thực tế hơn